chúng ta lại gặp nhau trong chương trình câu chuyện hội nhập của kênh chương trình nhân dân
Dân. Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ chia sẻ về chủ đề xuất khẩu gạo với những bài học từ Campuchia.
Khách mời chúng tôi mời đến trường quay ngày hôm nay là tiến sĩ Tống Khiêm, nguyên giám đốc Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.
Xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Trước hết thì xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình.
Campuchia hiện đang nổi lên như một hiện tượng trong lĩnh vực sản xuất lúa gạo.
Mới đặt chân vào lĩnh vực này 5 năm mà gạo Campuchia đã trở nên nổi tiếng trên thế giới.
Với 3 năm liên tiếp đạt danh hiệu gạo ngon nhất thế giới.
Và có tới 8 thương hiệu để trưng bày.
tại hội chợ thương mại lương thực được tổ chức ở Bangkok, Thái Lan.
Campuchia là một cái nước mà có nhiều tiến bộ trong cái hoạt động sản xuất lúa gạo và xuất khẩu gạo trong những cái năm gần đây.
Trong nhiều năm vừa rồi là họ được tặng cái danh hiệu là gạo ngon nhất mà.
Gạo ngon nhất cho nên rằng họ dễ xuất khẩu.
Dù đi sau, nhưng Campuchia luôn có chiến lược.
Lúa gạo của Campuchia sản xuất trên một vùng có mức độ thâm canh so với nước ta thấp hơn hẳn.
Họ áp dụng những giống của Việt Nam đã bỏ từ lâu.
Họ trồng giống lúa mùa 6 tháng một vụ.
Và một năm chỉ có một vụ mùa.
Nên thời tiết thuận lợi hơn, ít sâu bệnh hơn, ít phải bón phân và thuốc bảo vệ thực vật.
Hơn nữa, thường những giống trồng dài ngày thì có chất lượng gạo ngon hơn giống ngắn ngày.
Giống lúa bản địa lâu, có truyền thống rất nhiều năm.
Và cho chất lượng gạo tốt.
Và chỉ trồng trong một năm.
Và tập quán của người Campuchia cho đến giai đoạn hiện nay là rất ít sử dụng phân bón hóa học.
Và cũng chỉ trồng một vụ trong một năm.
Cho nên là rất ít sâu bệnh.
Như vậy chúng ta có thể thấy cái sản xuất lúa gạo ở Campuchia nó khác rất xa so với đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta.
Năm ở đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta thì quay vòng 3 vụ trong một năm.
Liên tục trên cánh đồng ấy, lúc nào cũng có lúa chín và lúa mới cấy.
Cho nên sâu bệnh nhiều.
Và quay vòng nhiều như thế thì phải tăng cái lượng phân bón lên.
Và sâu bệnh nhiều thì phải có thuốc trừ sâu.
đó là một đặc điểm khác rất xa của campuchia
chính vì những yếu tố như vậy campuchia có thể dễ dàng hình thành những thương hiệu gạo mà chúng ta thấy họ thành công trong những năm gần đây

Dàng hình thành những cái thương hiệu gạo mà chúng ta thấy họ thành công trong những năm gần đây.
campuchia cũng làm rất nhiều giống lúa khác nhau

Nhưng khi có Ngân hàng Thế giới đến tài trợ, giúp chuyên viên khảo sát, đánh giá để xây dựng giống lúa ngon nhất.
Sau khi chọn được giống lúa, Campuchia đã tiến hành nhân giống.

đồng thời lựa chọn một số doanh nghiệp quyết tâm muốn làm ăn lâu dài với hạt gạo để đào tạo

Mặt khác, nước này cũng cho vay để doanh nghiệp có tiền sắm máy móc, thiết bị chế biến lúa gạo và cấp kinh phí đi triển lãm ở các hội chợ.
Với cách làm này, nhiều người đã biết đến gạo Campuchia.
Không thể chạy đua với Thái Lan, việc học theo cách làm của Campuchia đang là một ý tưởng được giới chuyên gia gợi ý.
Vâng, thưa tiến sĩ Tống Khiêm, chúng ta vừa nhìn lại những cái hình ảnh cũng như là những cái thông tin hết sức là ấn tượng liên quan đến cái hiện tượng xuất khẩu gạo thành công của Campuchia.
Ông chia sẻ như thế nào về bài học thành công của họ?
Trước hết phải nói là Campuchia là một cái nước là nông nghiệp, trong đó là chủ yếu là sản xuất lúa. Thế mà.
Gần đây thì xuất khẩu, nếu mà so với Việt Nam thì là một nước xuất khẩu rất là mới.
Chúng ta có tới là 27 năm đã xuất khẩu, nhưng mà trong đó Campuchia nó chỉ không quá 5 năm là mới xuất khẩu.
Thế nhưng mà họ.
Đã đạt được rất là nhiều kết quả như trong phóng sự. Chúng ta thấy là gì?
Rất là nổi tiếng về chất lượng, họ đứng 3 năm liền đứng gọi là thuộc loại là gạo chất lượng nhất thế giới.
Thế rồi là mới có gần đấy năm xuất khẩu nhưng mà đã có tới 8 thương hiệu, 8 thương hiệu, có thể nói là rất ấn tượng.
Thế và ở cái chỗ nhanh là gì?
Một là cái năng suất, thế và đặc biệt nữa là gì?
Là có sự khác biệt Việt Nam khác biệt hẳn về vấn đề thương hiệu, về vấn đề là chất lượng lúa.
Vậy còn nếu mà so sánh với các cái điều kiện thuận lợi cho việc sản xuất.
Cũng như là xuất khẩu gạo thì sao ạ?
Hai quốc gia có cái sự so sánh tương quan như thế nào?
Bởi vì Việt Nam chúng ta là gì?
Là ta phát triển lâu cho nên là ta cũng là hạ tầng cơ sở phục vụ cho cái sản xuất lúa ấy là rất đầy đủ.
Tôi lấy ví dụ như là hệ thống tưới tiêu, nhìn chung là chúng ta là chủ động tưới tiêu.
Thứ hai là ta có một đội ngũ nông dân cũng dày dặn kinh nghiệm.
Và đặc biệt là cái hệ thống gọi là phục vụ, dịch vụ để mà phục vụ cho cái hoạt động sản xuất lúa.
Trong đó là cái đội ngũ khoa học kỹ thuật, đội ngũ khuyến nông.
Tức là chuyển giao tiến bộ kỹ thuật vào cho nông dân trồng lúa là chúng ta nói thẳng là mạnh hơn Campuchia rất nhiều.
Thứ nữa là về điều kiện khách quan hay nói là thời tiết thiên nhiên.
Thế thì như vậy là có thể nói hai nước cũng tương đồng.
Mà thậm chí có khi là ở khía cạnh nào đó chúng ta còn thuận lợi hơn nữa.
Những cái mà chúng ta mạnh thì đấy là những cái yếu của người ta.
Thế và từ cái chỗ là chúng ta là trồng được là 2 đến 3 vụ, nhất là miền Nam là trồng tới 3 vụ một năm.
Là vì ta chủ động được tưới tiêu.
Nhưng ở bên Campuchia họ có một vụ thôi nhưng mà hai mùa khô.
Mùa khô thì không có nước, không có mưa.
Thế nhưng mùa mưa thì họ mới gieo trồng được.
Cho nên họ chỉ có một vụ thôi.
Thế thì như vậy rõ ràng là gì?
So với cái điều kiện Việt Nam chúng ta là rất là thuận lợi.
Thậm chí kể cả về giống.
Thì đấy là cái mà chúng tôi nghĩ là có những cái tương đồng.
Nhưng có những cái chúng ta thuận lợi hơn rất nhiều.
Trong một cái điều kiện như vậy mà họ đã có được một cái bài học thành công điển hình như vậy.
Thì chắc hẳn là chúng ta sẽ có nhiều điều cần phải học từ họ.
Trước hết thì chúng tôi muốn đề cập đến những cái bài học mà chúng ta có thể học được.
Từ cách mà Campuchia đã xây dựng thương hiệu cho các sản phẩm lúa gạo của họ trong 5 năm qua, đúng không ạ?
Ông chia sẻ như thế nào về những cái bài học này?
Người ta trong có đầy không đầy 5 năm xuất khẩu gạo.
Nhưng mà người ta đã có những cái thương hiệu như vậy.
Cách làm của người ta ra sao thì rõ ràng mình phải học, đúng không ạ?
Trước hết là phải lãnh đạo cái ngành nông nghiệp phải quyết liệt.
Phải quyết liệt vào cuộc.
Cao nhất tức là Bộ Nông nghiệp.
Mà ở dưới tức là cơ sở.
Cái này có lẽ thời gian qua chúng ta coi như hơi nhẹ.
Thế và cũng rất là may là gì? Là năm 15, tức là cách đây độ một năm đúng không ạ?
Tức là tháng 5 vừa rồi là chính phủ mới ra được một cái gọi là cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc là xây dựng những cái thương hiệu Việt Nam.
Thế thì cái thủ tục và cái gọi là cái để mà khi mà đi đến ấy thì tôi cho rằng là cũng lại rất phức tạp.
Không phải là cứ có quyết định là ta làm ngay được.
Cho nên đấy là một cái.
Mà chúng tôi nghĩ là mình phải học tập là cái cơ quan quản lý nông nghiệp của mình với cơ quan quản lý nông nghiệp Campuchia.
Mặc dù vừa rồi tôi nói rằng là gì?
Là cán bộ khoa học kỹ thuật thì rất là mạnh.
Chúng ta rất là mạnh.
Nhưng cơ quan quản lý, cán bộ quản lý thì ta phải học tập xem cái cách người ta làm thế nào.
Đúng không ạ?
Mà để mức độ là nó vượt xa hay gọi là bỏ xa Việt Nam như vậy.
Trong thực tế về một số cái doanh nghiệp ấy, thì tuy không phải là một cái gọi là cái thương hiệu quốc gia.
Nhưng mà người ta cũng đã có những cái thương hiệu gọi là của công ty người ta rồi.
Tôi thấy cái công ty của anh Hồ Quang Cua ở Sóc Trăng ấy, mà.
Anh chuyên môn xuất khẩu cái gạo gọi là ST, tức là Sóc Trăng.
Chất lượng rất ngon.
Và đã nhiều năm là xuất sang Nhật.
Mà khách của Nhật người ta chấp nhận.
Thì chúng ta phải thấy như thế nào?
Và tới 900 đô một tấn.
Chứ không phải như Campuchia của chúng ta hiện nay là 600 cho đến.
700, đúng không ạ?
Mà đã có cái thương hiệu như thế thì tức là quá tốt.
Và tôi nghĩ là cái.
Sóc Trăng ấy, hiện nay thì người ta cũng gọi là thương hiệu của cái doanh nghiệp đó thôi.
Nhưng mà cũng chưa được ai công nhận.
Nhưng mà trong dân thì người ta đã công nhận rồi.
Cho nên là cái bước gọi là làm cái thương hiệu này.
Tôi nghĩ cần phải cải tiến là từ cái tư duy.
Từ cái thay đổi ở trên trung ương cho đến địa phương.
Thì cái công tác này mới có thể là triển khai rất nhanh.
Sau khi mà đã có quyết định của Thủ tướng.
Đó là những cái bài học về việc xây dựng thương hiệu cho lúa gạo.
Còn về cái vấn đề giống cây trồng thì sao ạ?
Nhiều ý kiến.
Cho rằng là phần đông những người nông dân của chúng ta sẽ không thích.
Hoặc là không mong muốn trồng những cái loại giống lúa mà lại dài ngày.
Và với năng suất thấp ạ.
Ông chia sẻ như thế nào?
Tôi thấy cái ý kiến ấy rất hay mà có lẽ tôi cũng thấy là đúng.
Cũng thấy đúng.
Bởi vì sao?
Bởi vì là nếu mà nói về năng suất, chất lượng thì rõ ràng là khẳng định rồi.
Chúng ta thua rồi, đúng không ạ?
Thế nhưng mà nói về hiệu quả kinh tế trên một cái đơn vị hecta cây lúa trồng.
Thì như vậy là dân người ta không nghe là đúng.
Bởi vì nông dân Việt Nam tôi nói là rất là thông minh.
Chúng tôi đã đi họp thế giới.
Tất nhiên không phải về nông dân làm lúa, nông dân làm cây cacao, nông dân làm cây tiêu vân vân.
Thì được đánh giá là gì?
Là thông minh nhất trong những cái nông dân trên thế giới là làm về các cây này.
Thế vậy là tôi nghĩ là làm lúa cũng vậy.
Chúng ta là có một cái đội ngũ nông dân vừa thông minh vừa cần cù.
Cho nên người ta tính toán rất nhanh.
Bây giờ nếu bảo khuyến cáo làm những cái lúa chất lượng như là Campuchia.
Thì người ta không nghe đâu.
Bởi vì sao?
Thứ nhất là người ta nghĩ là làm như Campuchia là trên một đơn vị diện tích 1 hecta lúa một năm thu nhập rất là thấp.
Tôi lấy ví dụ này là 3 tấn đúng không ạ?
Người ta thu hoạch bình quân bây giờ hiện nay là Campuchia là 3 tấn.
Thế mà cứ cho là 700 đi.
Chúng ta làm ba vụ.
Đồng bằng sông Cửu Long người ta làm 3 vụ.
Mà mỗi vụ người ta thấp nhất là 5 tấn.
Mà cao nhất là 6 tấn.
Tức là gì?
Tấn cho đến 18 tấn một năm.
Mà giá có 400.
Có thể gọi là gấp 5 lần.
Gấp 6 lần về sản lượng lúa.
Thế nhưng mà cái gọi là cái đầu ra về giá cả ấy, thì Campuchia không vượt được gấp đôi, không vượt được gấp ba.
Cho nên người ta vẫn tính là gì?
Trồng ba vụ lúa dù là chất lượng thấp nhưng mà thu số tiền thu về thì vẫn cao.
Tất nhiên là sau khi trừ chi phí.
Tức là phải đầu tư hơn, phải lao động nhiều hơn trong một năm so với nông dân Campuchia.
Thế nhưng mà với cái đấy thì nông dân Việt Nam có thể làm được.
Thế còn như cái kiểu như làm Campuchia thì người ta thu ít quá.
Thì có lẽ là không thể khuyến khích được nông dân làm.
Không thể khuyến khích nông dân làm.
Cái việc như là Campuchia là một năm một vụ và với cái giống lúa chất lượng rất ngon.
Nhưng mà lại kéo dài tới 6-7 tháng trong một năm.
Vâng, đấy cũng là cái câu hỏi tiếp theo mà chúng tôi muốn đề cập, đó là những cái giống lúa đặc sản ạ.
Liệu rằng chúng ta cũng có nên tập trung và tập trung hơn cũng như là đầu tư nhiều hơn?
Cho việc trồng những cái giống lúa đặc sản để tạo nên những cái thương hiệu ngon và nổi tiếng thế giới cho các cái giống gạo của Việt Nam hay không?
Hay là chúng ta vẫn tiếp tục chạy theo số lượng và năng suất ạ?
Tôi thì tôi cho rằng phải đi bằng hai cái hướng.
Hướng thứ nhất là cực kỳ là chất lượng.
Cực kỳ chất lượng.
Để làm sao là ta trên một đơn vị hay gọi là trên một cái tấn gạo là ta thu tới là 900, thậm chí là 1.000.
Trong tương lai có thể là hơn nữa.
Ở ngoài Bắc thì có các hàng loạt cây tám xoan đúng không ạ?
Dự hương nếp cái hoa vàng, trong kia thì là hương chợ đào, vân vân.
Rồi là huyết rồng vân vân. Rất.
Là nổi tiếng.
Thế nhưng mà nói chung là những cái giống đấy là cũng không phải là để mà chúng ta có thể có tới cái giá là 900 đâu.
Nhưng mà có những cái giống Sóc Trăng rất là mới hiện nay.
Thì người ta đã đạt đến 900 rồi.
Sóc Trăng rất thơm và đáp ứng được những tiêu chí xuất khẩu mà là giống mới.
Thì cái đấy là tôi cho là một cái hướng.
Và cái hướng này thì diện tích không mở rộng được.
Thứ hai nữa là gì?
Là những cái diện tích không thể cấy được hai vụ.
Ta chỉ trồng vụ mùa, tức là nhờ nước trời.
Thế nhưng còn cái hướng thứ hai thì tôi cho là phải là chủ lực và lâu dài.
Có thể hàng chục.
Có khi hàng trăm năm sau vẫn là phải là chủ lực.
Tức là đưa ra những cái giống lúa là năng suất cực cao.
Và chất lượng thuộc loại là khá.
Chứ không gọi là hoàn toàn là tốt hoặc là chất lượng cả, thuộc loại khá.
Tức là cho tới thời điểm này với cái giá 400-500 đô tôi cho là được.
Thì đấy là cái hướng là phải đi bằng hai chân.
Phải có một cái sự kết hợp đúng không ạ?
Vừa là tạo ra những cái giống lúa đặc sản và tập trung vào những cái giống lúa đặc sản tại những cái khu vực phù hợp.
Và đồng thời với đó là vẫn tiếp tục triển khai những cái giống lúa với cái năng suất cao, đúng không ạ?
Năng suất cao và chất lượng khá.
Một cái điểm cuối cùng mà chúng tôi muốn đề cập trong chương trình ngày hôm nay đó là cách mà các cái doanh nghiệp Campuchia đã làm để quảng bá được thương hiệu gạo.
Khiến cho người tiêu dùng kích thích cái sự yêu thích của người tiêu dùng và quan tâm lựa chọn, đặt cái trọng tâm và ưu tiên cho gạo từ Campuchia.
ông chia sẻ như thế nào về những cái bài học mà chúng ta có thể học được
Cái đi của mình, cái cách đi, cách làm của mình có lẽ là mình phải thay đổi.
Bởi vì lâu nay mình xúc tiến thương mại là chủ yếu là nhà nước.
Nhà nước đi rồi cũng kèm theo một số các cái doanh nghiệp.
Nhưng về nhà nước đâu có làm.
Bây giờ về làm là phải là gì? Là.
Là cái doanh nghiệp đó làm.
Nếu nhà nước có chăng là chỉ là gì?
Là hướng dẫn.
Hướng dẫn tôi cho rằng là thông tin.
Thông tin là quan trọng.
Chẳng hạn như thông tin về những cái thời kỳ, những cái thời gian mà hội chợ ở đâu.
Rồi thông tin về những cái là cái xu thế là vùng dân nào thích gu gạo kiểu gì.
Thế thì như vậy là mình làm nó mới phù hợp.
Thì tôi nghĩ là phải thay đổi, thay đổi.
Mà thay đổi này thì vậy phải từ trung ương.
Lại phải từ Bộ Nông nghiệp.
Chứ không phải là nói thay đổi một cách chung chung.
Thế mà nói chung là Bộ Nông nghiệp nhưng thực ra là cái cục trồng trọt.
Có lẽ hơn lúc nào hết phải năng động hơn.
Chúng ta phải khẳng định rằng mỗi một quốc gia thì sẽ có những cái cách làm khác nhau.
Tuy nhiên là bài học từ Campuchia.
Thì chúng ta vẫn cứ nên chắt lọc và áp dụng đối với những cái gì, điều gì hợp lý với cái điều kiện của Việt Nam.
Để hy vọng rằng cái quá trình sản xuất cũng như là xây dựng và quảng bá thương hiệu của chúng ta.
Cũng sẽ có được những cái thành công trong thời gian tới.
một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ tống khiêm dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay